Hiện là lao động tự do, gia đình bà Hải cách nhà nghi phạm hơn 500 mét, gần đây không có mâu thuẫn xích mích gì với hàng xóm. Vụ án tiếp tục được điều tra làm rõ. Chiều tối ngày 20 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang cho biết.
Đã quyết định tạm giữ Ngô Nhật Quân, sinh năm 2005, cư trú tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân.
Để điều tra về hành vi sát hại người.
Theo đó, vụ án xảy ra tại khóm Thị 2, thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới.
Nạn nhân là Nguyễn Văn Ba Đô, sinh năm 2006, cư trú tại xã Kiến An.
Kết quả điều tra ban đầu xác định khoảng 0 giờ ngày 20 tháng 3.
Trong lúc Quân đang nhậu với bạn bè tại xã Kiến Thành thì Nguyễn Văn.
Nhắn tin đòi nợ 1 triệu đồng do Quân đã mượn trước đó.
Dẫn đến cả hai cự cãi rồi thách thức ẩu đả nhau.
Tức giận, Quân lấy dao tự chế rồi điều khiển mô tô đến thị trấn Chợ Mới tìm Đô.
Vừa gặp nhau, Quân đã bị Đô cầm dao tự chế tấn công.
Lúc này Quân bỏ chạy khoảng 50 mét, sau đó quay lại, cầm dao tự chế ra tay lại với Đô.
Đô bỏ chạy 20 mét thì gục xuống bất tỉnh, được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Còn Quân đến công an thị trấn Chợ Mới đầu thú.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang đã thành lập đoàn kiểm nghiệm hiện trường.
Và phối hợp công an huyện Chợ Mới điều tra xác minh làm rõ vụ án.
Ngày 20 tháng 3, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Trụ, tỉnh Long An cho biết.
Đơn vị vừa bắt tạm giam đối tượng giở trò đồi bại, cướp tài sản thiếu nữ sinh năm 2010 trên địa bàn để lấy tiền chơi game.
Cụ thể, ngày 18 tháng 3, cảnh sát điều tra tiếp nhận thông tin của ông NVP, ngụ tại Tân Bình.
Về việc con gái sinh năm 2010 bị một đối tượng nam không rõ lai lịch tấn công ngất xỉu để giở trò đồi bại.
Và cướp tài sản gồm một xe máy, hai điện thoại di động.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Tân Trụ và Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An tiến hành truy xét đối tượng.
Đến khoảng 14 h 45 phút ngày 19 tháng 3, lực lượng công an phát hiện đối tượng nghi vấn đang lẩn trốn.
Trong quán game trên quốc lộ 1 phường 2, thành phố Tân An.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Thạch Ngọc Bảo, 19 tuổi, quê Sóc Trăng, sống lang thang. Kiểm tra trên người đối tượng.
Lực lượng phát hiện thu giữ một áo khoác, một căn cước công dân của bị hại và 428.000 đồng.
Đối tượng Bảo khai nhận trước đó sử dụng mạng xã hội kết bạn với bị hại và được mời về nhà chơi.
Khoảng 12 giờ ngày 18 tháng 3, cả hai gặp nhau, Bảo đòi quan hệ nhưng bị chống cự nên đã tấn công nạn nhân.
Để thực hiện hành vi đồi bại và cướp tài sản.
Sau đó đối tượng đem bán tài sản của nạn nhân gần 1,5 triệu đồng và đi chơi game thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Qua điều tra ban đầu năm 2022, đối tượng Bảo từng bị Tòa án Nhân dân huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Xử phạt 9 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản, vừa ra tù vào ngày 22 tháng 6 năm 2023.
Vừa qua, Hoa khôi đồng bằng sông Cửu Long Nam Em khiến cho người dùng mạng xã hội thót tim khi live stream vào giữa đêm khuya nhưng không nói chuyện.
Sau đó, cô bất ngờ tiến ra ban công, ngồi ra ngoài và.
Theo luật sư, vụ việc này của người đẹp Nam Em tiếp tục có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Sự việc nhanh chóng gây tranh cãi trên mạng xã hội, một bộ phận đặt câu hỏi về mục đích của hành vi này.
Bởi việc ngồi ra ban công trên tầng cao khá nguy hiểm, nếu gặp sự cố có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Một số khác chỉ trích hành động cùng tính khí thất thường của nam em.
Nhận định về vụ việc, luật sư Trần Bá Học, đoàn luật sư Tp Hcm cho biết.
Hành vi của nam em có dấu hiệu vi phạm pháp luật vì truyền tải những suy nghĩ tiêu cực.
Gây ảnh hưởng đến định hướng hành vi của cộng đồng và tâm lý hoang mang trong xã hội.
Cụ thể, theo điểm D khoản 1, điều 101 Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ.
Ngày 3 tháng 2 năm 2020 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Người đẹp có thể bị phạt từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Có thể áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả buộc gỡ bỏ thông tin sai sự thật.
Hoặc gây nhầm lẫn hoặc thông tin vi phạm pháp luật do thực hiện hành vi vi phạm.
Ngoài ra, hành vi của nam em còn vi phạm quy định tại khoản 5 điều 4 Bộ Quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Ban hành kèm theo quyết định số 874 của Bộ Thông tin và Truyền thông ngày 17 tháng 6 năm 2021.
Có các hành vi ứng xử phù hợp với những giá trị đạo đức văn hóa truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Không sử dụng từ ngữ gây thù hận, kích động bạo lực, phân biệt vùng miền, giới tính, tôn giáo.
Trước câu hỏi về việc nam em từng bị Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm xử phạt vi phạm hành chính.
Do vi phạm quy định tại điểm D khoản 1 điều 101 Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ ngày 3 tháng 2 năm 2020.
Nay lại tiếp tục vi phạm, làm thế nào để người đẹp không tiếp tục lợi dụng mạng xã hội để thực hiện các hành vi sai phạm?
Theo luật sư Trần Bá Học, trường hợp nam em tiếp tục bị xử lý.
Cơ quan chức năng sẽ xem xét tình tiết tăng nặng tái phạm, áp dụng các biện pháp nghiêm khắc hơn.
Bao gồm việc tăng mức phạt tiền và áp dụng các biện pháp khắc phục hậu quả nghiêm ngặt hơn.
Ông nói thêm, mỗi người đều có áp lực cuộc sống riêng, người có tâm lý không vững vàng.
Có thể bị các áp lực tác động xấu đến hành vi ứng xử, từ đó có thể gây tiêu cực cho chính mình và người xung quanh.
Với người nổi tiếng có sức ảnh hưởng như Nam Em, hành vi không đúng mực sẽ gây ảnh hưởng xấu đến xã hội, nhất là người trẻ.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật được. Mời quý vị cùng theo dõi. Chiều ngày 20 tháng 3, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một đoạn video phát trực tiếp.

Lộc. Tuy nhiên, tình hình thương vong không đúng thông tin như một số Facebook chia sẻ, bình luận. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng gần 11 giờ cùng ngày, xe khách NT mang biển kiểm soát 90B006XX chưa rõ danh tính lái xe, lưu thông trên đường tránh thành phố Vinh thì không may mất lái lật nghiêng bên đường.
Vụ tai nạn khiến một số người bị mắc kẹt trong xe, sau đó được hỗ trợ đưa ra ngoài an toàn.
Tại hiện trường, hàng chục mét lan can bên đường bị xe khách tông hư hỏng, xe khách bị bể kính, hư hỏng phần thân vỏ.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông Nghệ An nhanh chóng có mặt tổ chức phân luồng giao thông để đảm bảo an toàn.
Một hành khách chia sẻ trên xe có khoảng 11 người nhưng không ai bị thương, còn tài xế bị thương nhẹ ở bàn chân.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Ngày 20 tháng 3, Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh này vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Kiều Cao Cường.
Hoàng Văn Thắng, Hoàng Văn Trường, Hoàng Văn Thái cùng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan điều tra còn khởi tố bị can đối với Trần Văn Tuấn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, sáng ngày 7 tháng 3, Công an huyện Hải Hà, Quảng Ninh bất ngờ kiểm tra quán karaoke 369 trên địa bàn.
Và bắt quả tang năm thanh niên, 4 nam một nữ đang sử dụng ma túy, bật nhạc công suất lớn.
Năm thanh niên gồm Hoàng Văn Thắng 23 tuổi, Hoàng Văn Trường 28 tuổi, Hoàng Văn Thái 26 tuổi, Kiều Cao Cường 39 tuổi.
Tạ Thị Kiều Thư 20 tuổi cùng chú ở huyện Hải Hà.
Kết quả xét nghiệm cả năm đối tượng trên cho kết quả dương tính với ma túy.
Qua đấu tranh nóng, công an huyện Hải Hà xác định đối tượng cung cấp ma túy là Trần Văn Tuấn, 31 tuổi ở huyện Đầm Hà, Quảng Ninh.
Ngay trong ngày 7 tháng 3, Công an huyện Hải Hà đã bắt khẩn cấp Trần Văn Tuấn.
Sáng ngày 20 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trương Thanh Trường, sinh năm 2004, tên thường gọi là Trường Anh.
Và Trương Thanh Trường Em, sinh năm 2000.
Sáu, cùng ngụ phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó, qua công tác nắm địa bàn, Công an phường Vĩnh Hiệp và lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá.
Phát hiện hai nhóm có hàng chục đối tượng đa số là thanh thiếu niên chuẩn bị tụ tập và mang theo nhiều hung khí nguy hiểm để hỗn chiến.
Trong đó, nhóm của Trường Anh, Trường Em và nhiều đàn em hẹn ẩu đả với nhóm của TVV cùng một số thanh thiếu niên khác.
Các đối tượng đều thường trú trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Đến khoảng 1 giờ ngày 6 tháng 3, khi nhóm của Trường Anh và Trường Em xuất hiện chưa kịp ra tay thì bị lực lượng công an thành phố Rạch Giá vây bắt.
Thu giữ nhiều hung khí, đồng thời cơ quan chức năng tiến hành mời các đối tượng có liên quan trong nhóm của TVV để điều tra làm rõ vụ việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng của hai nhóm trên đã thừa nhận hành vi chuẩn bị hung khí và thống nhất cùng đồng bọn đi hỗn chiến, gây thương tích để giải quyết mâu thuẫn.
Liên quan đến tình hình ùn tắc tại đường gom đại lộ Thăng Long do rào chắn thi công đường Lê Quang Đạo kéo dài.
Đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hà Nội cho biết, đơn vị đã làm việc với nhà thầu thi công để có biện pháp giảm ùn tắc.
Cụ thể, ngay khi ghi nhận tình trạng ùn tắc tại đường gom đại lộ Thăng Long, đoạn qua nút giao đường Lê Quang Đạo, đường gom đại lộ Thăng Long.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 đã cử cán bộ, chiến sĩ ứng trực làm công tác phân luồng từ xa, đảm bảo giao thông.
Theo đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, đơn vị đã cử cán bộ làm việc với nhà thầu thi công công trình, yêu cầu phải có biện pháp đảm bảo giao thông, giảm ùn tắc.
Sau khi làm việc, nhà thầu hứa thu hẹp rào chắn từ 7 m xuống 4 m. Việc thu hẹp rào cũng được nhà thầu hứa thực hiện ngay trong đêm ngày 20 tháng 3.
Trước đó, nhiều người dân phản ánh về tình trạng ùn tắc tại đường gom đại lộ Thăng Long. Tình trạng ùn tắc này kéo dài từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 3, khiến nhiều người đi xe máy phải đi lên vỉa hè, đi ngược chiều hoặc đi vào đường cao tốc để thoát tắc.
Theo giấy phép của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp cho Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Nam Từ Liêm, các điểm rào chắn gồm đường gom đại lộ Thăng Long, đường Đại Linh, đường Đại Mỗ, đường 70 cũ.
Tại điểm rào chắn trên đường gom đại lộ Thăng Long, chiều dài rào chắn là 200 m, bề rộng 7 m. Phần đường rào chắn nằm trên làn đường xe máy. Sau rào chắn, phần đường cho xe máy chạy còn khoảng 10,5 m. Thời gian cấp phép rào chắn đường từ ngày 13 tháng 3 đến ngày 31 tháng 7 năm 2024.
Chiều 20 tháng 3, tức ngày 11 tháng 2 năm Giáp Thìn, ngư dân vùng biển Nhơn Hải ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định khai mạc lễ hội cầu ngư lớn nhất vùng, kéo dài 4 ngày.
Được biết, lễ hội nhằm tỏ lòng biết ơn các vị thần Nam Hải và cầu chúc cho dân làng mọi điều tốt lành, cầu mong mưa thuận gió hòa, cầu cho việc đánh bắt thủy hải sản mùa màng bội thu.
Lễ hội cầu ngư Quy Nhơn liên quan đến việc thờ cúng cá voi hay còn gọi là lễ hội cá voi theo tín ngưỡng dân gian của ngư dân, được xem là lễ hội lớn nhất vùng biển Nhơn Hải, thành phố Quy Nhơn.
Lễ hội cầu ngư diễn ra trong 4 ngày, bắt đầu từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 2 âm lịch hàng năm, với nhiều hoạt động được tổ chức xung quanh Lăng Nam Hải.
Vẫn giữ những nét xưa truyền lại, lễ hội gồm hai phần lễ chính là lễ và phần hội.
Phần lễ được tiến hành theo các nghi thức dân gian như dâng lễ thần Nam Hải và mời thần cá nhập điện cúng tế cầu phúc, bình an đến với ngư dân.
Xuyên suốt phần lễ là các tiết mục hát múa bà trạo, vốn là một điệu hò múa cùng đạo cụ là những mái chèo.
Phần hội được diễn ra sôi nổi với các hoạt động thể thao, các trò chơi dân gian như kéo co, bịt mắt, bắt vịt, đập niêu, nhảy bao bố.
Ngoài ra, trong thời gian diễn ra lễ hội, ban tổ chức còn mời các đoàn hát tuồng, hát bội của địa phương khác đến hát, biểu diễn và phục vụ ngư dân.
Theo quan niệm dân gian của người dân nơi đây, phần lễ cầu ngư giúp ngư dân vững tin gắn kết với nhau hơn với việc đi biển quanh năm khó khăn vất vả.
Trong khi đó, phần hội giúp người tham gia tạm quên đi những âu lo, hết mình trong các điệu múa, câu hò, trò chơi dân gian.
Từ đó có đời sống tinh thần tích cực, sảng khoái hơn.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.